Chúng ta hãy cùng đến với hai tác phẩm Mưa lá và Em gái quan họ trên biển Quy Nhơn của hai tác giả Thế Duy và Đức Diên.
Cả mọi người. Và buổi tối về thì tôi có cảm xúc và viết nên bài hát. Em.
trong giấc mơ tôi gặp lại em
trong giấc mơ tôi gặp lại em
trong giấc mơ tôi gặp lại em